Thực hiện chương trình bồi dưỡng cán bộ theo chức danh.
Hôm qua tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã tổ chức lớp bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ công tác tuyên giáo cho các đồng chí là trưởng phó ban tuyên giáo.
Các tỉnh, thành ủy trực thuộc Trung ương và tương đương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dự. Công tác tuyên giáo trong thời gian qua đã góp phần quan trọng vào việc đổi mới tư duy, tích cực tuyên truyền chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của.
học viện chính trị quốc gia hồ chí minh phối hợp với ban tuyên giáo trung ương
Tuy nhiên, công tác tuyên giáo vẫn còn một số hạn chế cần khắc phục.
Trong thời gian tới, ngành tuyên giáo cần tập trung quán triệt, nâng cao nhận thức và trách nhiệm của cấp ủy, các cấp.
Về vị trí, vai trò của công tác tuyên giáo, nâng cao hơn nữa năng lực dự báo và tham mưu chiến lược cho Đảng.
Ở lĩnh vực công tác được giao, chủ động nắm bắt tình hình, phân tích, dự báo, phát hiện, xử lý các vấn đề tư tưởng.
Chính trị, tăng cường nắm bắt dư luận xã hội trước và trong mỗi sự kiện có tác động lớn tới tư tưởng.
Lớp bồi dưỡng giúp các học viên nắm vững hệ thống tri thức có tính toàn diện, tổng thể và cập nhật về công tác tuyên giáo trong tình hình mới.
Thông qua việc tiếp thu, cập nhật kiến thức, các cán bộ chủ chốt của ngành tuyên giáo sẽ nhận thức sâu sắc hơn.
Có kỹ năng tốt hơn trong việc xử lý các tình huống cụ thể, nâng cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng và nhân dân.
Vững vàng và tự tin hơn trong công tác, đáp ứng yêu cầu mới phát triển kinh tế xã hội trong thời kỳ đẩy nhanh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.